Tại Hà Nội đã diễn ra hội thảo hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa trong bối cảnh mới.
Tham dự hội thảo có đồng chí Nguyễn Văn Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Kinh tế Trung ương cùng đại diện lãnh đạo các bộ ban ngành trung ương.
Trong gần 30 năm qua, kể từ khi tiến hành công cuộc đổi mới, trọng tâm chuyển từ nền kinh tế kế hoạch hóa tập trung sang nền kinh tế thị trường, định hướng xã hội chủ nghĩa.
Việt Nam đã đạt được nhiều thành tựu có ý nghĩa lịch sử, song vẫn gặp không ít trở ngại, khó khăn.
Hội thảo đã chỉ ra tuy thể chế là quan trọng nhưng không phải là yếu tố duy nhất quyết định đến khả năng cạnh tranh của một quốc gia hay giữa các địa phương trong cùng một quốc gia.
Từ đó các chuyên gia đưa ra những ý kiến, tham luận then chốt giúp khắc phục điểm yếu của những chính sách hiện nay về hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường hiện đại.
Là tập trung nhấn mạnh vào khía cạnh đầu là hoàn thiện luật pháp, quy định mà bỏ qua khía cạnh sau là chủ thể tham gia.
Và hành vi của các chủ thể.